Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, nằm sâu trong khối không khí lạnh, đêm qua Bắc Bộ chỉ có mưa ở một vài nơi.
Tuy nhiên, nền nhiệt ở các khu vực tiếp tục giảm xuống, hầu hết đều dưới 21 độ.
Thậm chí ở khu vực núi cao, nhiều nơi nhiệt độ chỉ dưới 16 độ.
Dự báo trong ngày hôm nay, những sóng lạnh phía Bắc sẽ tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Vì thế toàn vùng sẽ nhiều mây, đôi lúc trong ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 23 cho đến 26 độ.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ tiếp tục cao hơn, duy trì ở mức từ 26 cho đến 29 độ.
Dù không gây mưa nhiều cho Bắc Bộ, nhưng khi xuống đến miền Trung, không khí lạnh mang theo đới gió đông bắc xuống.
Tiếp tục tương tác với địa hình đón gió của dãy Trường Sơn.
Vì thế khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Quảng Ngãi vẫn có mưa diện rộng.
Cục bộ một số nơi tại Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị và.
Thừa Thiên Huế có thể có mưa vừa, có nơi mưa to và dông với lượng trên 50 mm.
Dự báo những cơn mưa ở Trung Bộ sẽ còn liên tục kéo dài trong nhiều ngày tới.
Nên nền nhiệt ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ sẽ không cao.
Hầu hết đều chỉ giao động trong khoảng từ 25 cho đến 28 độ.
Riêng khu vực các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên ở đây phổ biến ít mưa, ban ngày trời có nắng, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Hôm nay rãnh thấp xích đạo.
Vẫn là hình thái chi phối đến thời tiết Nam Bộ, khiến cho khu vực này vẫn có mưa rào và dông.
Diện tuy không nhiều nhưng cục bộ vẫn có nơi có mưa khá, tập trung chủ yếu về chiều và tối.
Trong cơn rông, bà con cần cảnh giác với lốc xoáy và gió giật mạnh, nhất là ở các tỉnh miền Tây.
Nhiệt độ ở Nam Bộ trong ngày hôm nay vẫn phổ biến ở mức từ 31 cho đến 33 độ.
Còn ở Tây Nguyên, thời tiết vẫn khá ổn định, ban ngày trời tạnh ráo có nắng.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 31 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay, khu vực phía Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, biển động.
Trong khi đó, ở các vùng biển phía Nam, khu vực phía Nam của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Lại chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo nên có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.